Hành động liều lĩnh, tàn nhẫn và đáng sợ, thậm chí là có thể tước đoạt mạng sống của người khác.
Đó là những gì người ta nghĩ về những tên yêu râu xanh.
Chỉ cần một chút lơ là, thiếu thận trọng hoặc là quá tin người là có thể trở thành nạn nhân của chúng.
Vậy làm thế nào để thoát khỏi những móng vuốt ghê tởm và kinh hoàng của những tên yêu râu xanh?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình của chúng tôi ngay sau đây.
Vừa qua, vụ việc một nữ sinh 17 tuổi ở Bà Rịa Vũng Tàu bị hiếp dâm giữa ban ngày khiến dư luận dậy sóng.
Nhiều người kịch liệt lên án kẻ đã gây ra sự việc chấn động này.
Đó là tên Mạnh Minh Lộc, 29 tuổi, trú tại xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vụ việc xảy ra vào lúc 14 giờ, ngay trên địa bàn xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tôi cho rằng đây là một cái vụ án nghiêm trọng.
Đối tượng phạm tội đã thể hiện cái sự rất là liều lĩnh, coi thường pháp luật.
Những hành vi đó là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý theo đúng quy định của Bộ luật Hình sự.
Sau khi nhậu xong và trên đường về nhà thì Lộc phát hiện một nữ sinh đang ngồi một mình trước hiên nhà.
Trong men say bí tỉ, đường lại vắng người, Lộc nổi ham muốn liền tiến lại.
Ban đầu là xin nước uống, nhưng nữ sinh này trả lời gia đình đi vắng, mới đi học về, không có chìa khóa mở cửa.
Nhà em đóng cửa rồi, không có ai ở nhà.
Quan sát xung quanh thấy vắng người, Lộc tiến đến ôm lấy nữ sinh này.
Khi nạn nhân kêu cứu.
Thì Lộc dùng tay bóp cổ làm nạn nhân bất tỉnh tại chỗ.
Sau đó, hắn đã đưa nữ sinh ra một khu vườn vắng ngay phía sau nhà nạn nhân rồi thực hiện hành vi hiếp dâm.
Đối tượng phạm tội nó thường là lợi dụng những cái tình huống là nạn nhân là chỉ có ở cái nơi vắng vẻ.
Chỉ có một mình và không có người là ở xung quanh và giúp đỡ.
Một trong những nguyên nhân nữa đó là do đối tượng đã sử dụng chất kích thích, là đã có uống rượu bia.
Và khi uống sử dụng rượu bia như vậy thì cái khả năng làm chủ bản thân, khả năng nhận thức và điều khiển hành vi nó cũng bị hạn chế.
Thực hiện xong, Lộc bỏ mặc nạn nhân nằm bất tỉnh tại hiện trường rồi về nhà.
Đến 17 giờ cùng ngày, nạn nhân tỉnh dậy gọi điện cho gia đình và trình báo cơ quan công an.
Những cái vụ án hiếp dâm thì đa phần là đối tượng lợi dụng lúc là nạn nhân chỉ ở một mình hoặc nơi vắng vẻ.
Hoặc là những vào ban đêm mà không có khả năng kêu cứu.
Và đối tượng thường tấn công nạn nhân và dùng vũ lực để mà thực hiện hành vi giao cấu.
Trái ý muốn với nạn nhân. Điều đáng tiếc là vụ việc xảy ra ngay giữa ban ngày. Nạn nhân đã 17.

Rất là thuận lợi cho những kẻ mà có ý định tấn công, xâm hại tình dục đối với trẻ em hoặc là đối với những người phụ nữ.
Vì sao ngày càng xuất hiện nhiều tên yêu râu xanh liều lĩnh, manh động và sẵn sàng ra tay tàn nhẫn đến như vậy?
Một cái lời khuyên chân thành của chương trình dành cho tất cả mọi người là chúng ta tuyệt đối không nên ngồi vào nhà mà khi chúng ta không có người nhà.
Những trường hợp như vậy chúng ta nên đi ra một quán cà phê hay một nơi nào đó đông người để chúng ta ngồi, chúng ta đợi người nhà chúng ta đến.
Trường hợp nếu mà chúng ta ngồi như vậy mà có đối tượng mà đi ngang mà nhìn chúng ta như vậy thì lập tức chúng ta phải bỏ chạy ngay.
Tức khắc, không để những điều đáng tiếc xảy ra.
Làm thế nào để nhận diện được những tên yêu râu xanh khi chúng bắt đầu có ý định tấn công nạn nhân?
Dừng lại các bạn ơi, dừng lại, dừng lại.
Trong những trường hợp như vậy thì chúng ta tuyệt đối chúng ta không nên để đối tượng mà tiếp cận gần chúng ta.
Vì nếu để đối tượng mà tiếp cận gần thì những cái nguy hiểm này.
Sẽ đến với chúng ta.
Vì thế chúng ta gặp những trường hợp này chúng ta phải đứng dậy và chúng ta bỏ chạy ngay.
Những tên yêu râu xanh thường xuất hiện bất ngờ và ra tay khống chế nạn nhân.
Dừng lại các bạn, dừng lại, dừng lại, dừng lại.
Trường hợp mà chúng ta bị đối tượng mà ôm để mà tỏ ý đồ sàm sỡ thì các bạn cứ.
chúng ta không có
Chúng ta không có gì phải lo lắng hết.
Chúng ta chỉ cần một cái động tác đơn giản là chúng ta đặt thẳng cái tay lên ngực của đối tượng.
Sau đó chúng ta xô một cái xong đó ta bỏ chạy.
Dừng lại các bạn ơi, dừng lại, dừng lại.
Những tình huống mà chúng ta bị đối tượng bóp.

Quan trọng và điểm nhấn nhất là chúng ta phải khóa cái cổ lại và chúng ta gập cái cổ lại.
Để tránh trường hợp chúng ta bị nghẹt thở.
Sau đó chúng ta để tay và chúng ta di chuyển, lắc eo hông di chuyển để chúng ta thoát ra tình huống này.
Hay trong trường hợp nạn nhân bị yêu râu xanh tấn công, khống chế và đánh đập tàn nhẫn.
Hậu quả xảy ra là rất nguy hiểm.
Dừng lại các bạn. Dừng lại các bạn.
Tình huống mà chúng ta lỡ.
Có những cái tình huống mà chúng ta bị rơi vào tình trạng là bị bóp cổ và đè xuống như vậy.
Thì tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn những cái cách để mà chúng ta thoát thân.
Vì tình huống này rất là nguy hiểm.
thì điều quan trọng là các bạn phải thật sự bình tĩnh
Chúng ta phải khóa cái cổ lại.
Cùng lúc đó chúng ta co lên.
Người ta đánh thì chúng ta đỡ.
Chúng ta đặt cái tay lên tay của đối tượng và sau đó chúng ta dùng cái hông chúng ta xoay.
Chúng ta đá thẳng vào hạ bộ của đối tượng.
Sau đó chúng ta xoay người, chúng ta bỏ chạy.
Kỹ năng tránh gặp yêu râu xanh. 1.
Hạn chế đi một mình vào ban đêm.
Tránh ở một mình những nơi vắng vẻ.
Hay ở nhà với người mà mình không tin tưởng.
Hạn chế ăn mặc hở hang.
Nếu bị sàm sỡ.
Thì bạn cần thể hiện rõ ràng thái độ nghiêm túc, lạnh lùng và quyết đoán.
Nếu bị quấy rối.
Không nên im lặng.
Mà hãy tố cáo sự việc với các tổ chức cơ quan hoặc chính quyền nơi gần nhất.
Kỹ năng thoát hiểm.
Cách 1. Phán đoán sự việc.
và tìm kế quản binh.
Mục đích là bảo toàn tính mạng và tìm kế thoát thân cho bạn.
Cách 2, đánh vào những chỗ hiểm.
Mục đích gây đau đớn cho đối thủ, giải thoát cho bản thân.
Cách 3. Chạy thoát thân và kêu cứu.
Trong lúc đối tượng bất ngờ bị phản công.
Cần chạy thật nhanh để thoát thân.
Vừa chạy vừa kêu cứu để mọi người giúp đỡ và khiến cho chúng sợ mà bỏ chạy.
Vâng, để thoát khỏi những hiểm họa khó lường trước những kẻ yêu râu xanh rất đáng sợ.
Thậm chí là nguy hiểm.
Thì tùy vào từng điều kiện môi trường, con người và hoàn cảnh để chúng ta xử lý.
Và đó ít nhất cũng là việc cần thiết để chúng ta không may rơi vào trường hợp ở trên.
Hy vọng rằng với những thông tin mà chương trình đã cung cấp sẽ giúp ích được cho quý vị khán giả.
Giúp mọi người được an toàn, bảo toàn ngay chính bản thân của chúng ta nếu chẳng may gặp phải tình huống tương tự.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.